Thưa quý vị, hôm nay ngày 30 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an một số phường xã trên tổ chức nhiều tổ công tác đồng loạt kiểm tra và khám xét một số phòng khám trên địa bàn.
Lực lượng công an đồng loạt tiến hành khám xét 8 phòng khám tại các phường Tân Hiệp, Long Bình, Long Bình Tân, Trảng Dài, Bửu Long.
Việc khám xét các cơ sở khám chữa bệnh là để điều tra dấu hiệu mua bán các loại giấy tờ, hồ sơ liên quan đến khám chữa bệnh như giấy khám sức khỏe, hồ sơ bệnh án.
Tại phòng khám đa khoa Tam Phước, phường Tân Hiệp, phòng khám đa khoa quốc tế Mỹ Đức, phường Long Bình, lực lượng chức năng khám xét và làm việc với chủ phòng khám để xác minh việc thực hiện quy trình khám bệnh của cơ sở này.
Ngoài ra, cơ quan công an còn lấy lời khai của các nhân viên y tế, thu giữ toàn bộ hệ thống máy móc, các loại giấy tờ liên quan đến việc khám chữa bệnh của cơ sở này để phục vụ công tác điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai đã lập chuyên án theo dõi các phòng khám chữa bệnh trong nhiều ngày, đồng thời đã tạm giữ một số nhân viên y tế làm việc tại phòng khám trên địa bàn để làm rõ hành vi trục lợi bảo hiểm xã hội.
Tự nhận là cộng tác viên của ngân hàng, Nguyễn Văn Đông sinh năm 1995.
Trú tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 20 người ở nhiều tỉnh thành phố.
Công an tỉnh Thái Bình đã phát hiện bắt giữ đối tượng Đông để điều tra.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Đông khai nhận do không có việc làm ổn định, Đông đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức nhận hỗ trợ mở thẻ tín dụng.
Đông sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng các bài quảng cáo với nội dung nhận mở thẻ tín dụng ngân hàng hạn mức cao của nhiều ngân hàng khác nhau.
Sau đó yêu cầu khách hàng chuyển tiền trước để làm phí thẻ và một số khoản dịch vụ khác.
Từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 1 năm 2023, Nguyễn Văn Đông đã lừa đảo 20 người ở các tỉnh Ninh Bình, Nam Định và các thành phố Đà Nẵng, Hải Phòng, thành phố Hồ Chí Minh với tổng số tiền gần 80 triệu đồng.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thái Bình đã bàn giao đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Thái Bình để điều tra mở rộng vụ án.
Tiến hành kiểm tra hành chính quán Bắp và Lao, địa chỉ số 99 phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn do Vũ Anh Tuấn làm chủ cơ sở.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều bóng cười, bình khí N2O tại quán.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán có 8 khách đang ngồi nghe nhạc, trong đó phát hiện 3 khách đều trú tại thành phố Lạng Sơn đang sử dụng bóng cao su có chứa khí N2O, bóng cười.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện.
Thu giữ 42 bóng cười đã qua sử dụng, hai bóng cười chưa qua sử dụng, hai bình chứa khí N2O và hai bình kim loại không chứa khí tại quán trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử lý đối với chủ cơ sở kinh doanh.
Nhằm đáp ứng nhu cầu du lịch mùa hè năm nay, từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 8, các hãng hàng không Vietnam Airlines, Pacific Airlines.
Vasco sẽ cung ứng hơn 7,3 triệu ghế trên toàn mạng bay nội địa và quốc tế.
Trong giai đoạn cao điểm nhất, các hãng sẽ khai thác gần 500 chuyến bay mỗi ngày, tăng xấp xỉ 30% so với thường lệ.
Và các đường bay nội địa nhộn nhịp nhất là các đường bay kết nối những điểm du lịch nổi tiếng như giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng, Côn Đảo, Huế, Quy Nhơn, Nha Trang, Đà Lạt, Phú Quốc.
Còn trên đường bay quốc tế, các điểm đến có nhiều chuyến bay.
Nhất là Nhật Bản, Hàn Quốc và Thái Lan.
Vietnam Airlines Group ghi nhận lượng khách đặt chỗ đang tăng khá nhanh, nhiều chuyến bay dịp cao điểm hè đã có tỷ lệ lấp đầy hơn một nửa số ghế.
Các hãng triển khai chính sách giải giá vé linh hoạt với nhiều mức giá từ tiết kiệm đến linh hoạt, phù hợp với khả năng chi tiêu và nhu cầu dịch vụ đa dạng của khách hàng.
Thưa quý vị, nhân dịp mùng 1 tháng 6, Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam đã tổ chức chương trình Tết Thiếu Nhi.
Cùng con khám phá di sản văn hóa. Đây là hoạt động ý nghĩa nhằm tạo ra không gian vui chơi, học tập khám phá di sản văn hóa qua các hoạt động trải nghiệm thú vị cho các bạn nhỏ trong dịp Tết Thiếu Nhi 2000.
Ngay từ sáng sớm, rất nhiều bạn nhỏ đã có mặt tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam để tham gia các trò chơi tại đây như múa rối độc diễn đương đại, sáng tạo cùng con, cùng vẽ màu dân tộc, STEM, kết nối di sản và khoa học.
Một nét mới trong chương trình năm nay là các.
Em nhỏ có cơ hội khám phá di sản văn hóa qua công nghệ với trải nghiệm nhập vai, xuyên không cùng con và VR Tour tìm hiểu chùa Một Cột Diên Hựu.
Thông qua hoạt động trò chơi, các bạn nhỏ cũng được khám phá những nét tương đồng và khác biệt giữa văn hóa trò chơi của Việt Nam với các nước.
Đây chính là cơ hội giúp các em tăng cường hiểu biết về văn hóa truyền thống đất nước cũng như khu vực, để từ đó biết trân trọng di sản của các dân tộc.
Dạy trẻ bằng con rối cho bé học mà chơi. Cái từ đấy là ta cứ làm những con rối và qua đấy thì những con rối mà mang tính dân tộc bằng cách là gì?
Những câu chuyện kể của cổ tích của người Việt Nam mình có là bao nhiêu chuyện kể, rồi hình dáng con rối và cái tình cảm của những con rối ấy thì nó là những tình cảm của người Việt Nam, vóc dáng của người Việt Nam, cho nên các con nó thấu hiểu được.
Đối với Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam chúng tôi thì thường xuyên tổ chức những hoạt động như này.
Và trong năm nay thì chúng tôi tổ chức hoạt động này mang một cái ý nghĩa như là một món quà nhỏ đối với các em.

Và đặc biệt nó cũng mang một cái ý nghĩa giáo dục sâu sắc, bởi vì ngay cái tên chương trình thì chúng tôi cũng để là một cái tiêu đề là cùng con khám phá di sản văn hóa.
Và chúng tôi muốn tăng cường nhiều hoạt động trải nghiệm giữa cha mẹ, bố mẹ cùng với các con để tạo ra một cái hành trình khám phá di sản.
Ngoài Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam, rất nhiều nơi trên địa bàn Hà Nội cũng thu hút phụ huynh và các bạn nhỏ đến chơi.
Trong thời điểm bắt đầu kỳ nghỉ hè, đây chính là cơ hội để các phụ huynh có thêm nhiều lựa chọn cho trẻ em.
Vui chơi, nghỉ ngơi sau một năm học.
Thưa quý vị, tăng thêm 6% lượng than so với kế hoạch để phục vụ cho các nhà máy điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam trong các tháng mùa khô được xem là cố gắng lớn của ngành than.
Trong khi lượng than dự trữ trong nước đang ở mức thấp, nguồn nhập khẩu than từ các nước Đông Âu bị gián đoạn. Năm.
2023, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam theo kế hoạch sẽ nhập khẩu gần 9 triệu tấn than.
Từ nguồn này, các đơn vị sẽ tiến hành pha trộn với than trong nước nhằm đảm bảo cung cấp cho các nhà máy nhiệt điện.
Ngay trong tháng 5 này, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã cấp thêm 300.000 tấn than cho ngành điện và sẽ tiếp tục tăng thêm lượng than cung cấp trong những tháng mùa khô tới.
Ngành than hiện là nhà cung cấp cho 22 nhà máy nhiệt điện với khối lượng gần 39 triệu tấn, bằng 83% sản lượng than khai thác.
Đối diện với tình hình nắng nóng gay gắt kéo dài.
Hồ thủy điện cạn nước, nguồn cung điện gặp nhiều khó khăn.
Các địa phương đã triển khai những phương án tiết kiệm điện, góp phần đảm bảo cung cấp điện an toàn.
Đồng thời tăng cường hướng dẫn việc sử dụng thiết bị điện để người dân hạ nhiệt hóa đơn tiền điện.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh, tại Đà Nẵng.
Thành phố sau 20 giờ, tắt biển quảng cáo điện tử, tắt đèn chiếu sáng trang trí, đèn đường được bật hạn chế.
Đà Nẵng đặt ra mục tiêu tiết kiệm tối thiểu 30% tổng điện năng tiêu thụ trong chiếu sáng công cộng.
Theo chế độ vận hành bình thường, tùy theo mật độ và an toàn giao thông tại các tuyến đường. Với cái tình hình mà nắng nóng như hiện nay thì điều đó là hợp lý thôi. Tối nên là thấy đèn đường nó đèn trang trí nó tắt hết, đó là chủ trương của thành phố thì mình thấy cũng là.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu nội dung tiết kiệm điện được đưa vào chỉ tiêu đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ.
Chấp hành kỷ luật nội bộ và thi đua khen thưởng hàng năm của các cơ quan công sở.
Còn đối với các hộ gia đình, ý nghĩa thiết thực trước mắt, tiết kiệm điện là để hạ nhiệt hóa đơn tiền điện.
Thông qua mạng xã hội, thông qua các nhóm Zalo tổ dân phố, gia đình anh Bình cũng như các hộ dân.
Đã thường xuyên tiếp cận những clip hướng dẫn như thế này để điều chỉnh thói quen.
Sử dụng các thiết bị điện.
Điều hòa mình không thể mình bật như đợt trước nữa là từ 18 đến 20 độ được.
Nhưng mình hạ tăng lên cỡ tầm 26 đến 27 độ thôi, mức vừa phải để tiêu thụ.
Để mà triển khai cái việc tiết kiệm điện thì chúng ta cần phải tận dụng tối đa ánh sáng tự nhiên.
Và đặc biệt là điều hòa trong mùa nắng nóng là một trong những thiết bị điện gây tiêu thụ nó cũng tương đối lớn.
Cho nên là cũng đề nghị là quý khách hàng là sử dụng điều hòa.
Nên cài đặt ở chế độ là nhiệt độ từ 26 độ trở lên.
Bởi vì là nếu chúng ta cài đặt mà tăng 1 độ thì phải tiết giảm được điện năng tiêu thụ là khoảng 3.
So tức là theo như các kiểm nghiệm trước đây.
Và đồng thời thì có thể những có giải pháp khác.
Ngoài những giải pháp đó thì là khách hàng cũng nên là hạn chế sử dụng các thiết bị có công suất lớn.
Và chúng ta khi mà mua sắm thì cũng phải chọn những cái thiết bị là có công suất phù hợp.
Nên là chọn những thiết bị là có cái dán nhãn năng lượng tiết kiệm.
Theo dự báo, năm 2023 là một trong những năm nóng kỷ lục.
Đến hiện tại, tình trạng hạn hán đã làm cho các hồ thủy điện thiếu hụt nguồn nước nghiêm trọng.
Và dự báo việc thiếu hụt này sẽ tiếp diễn đến cuối mùa cạn năm 2022.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến nguồn cung cấp điện của cả nước.
Để góp phần đảm bảo cung cấp điện an toàn.
Ngoài Đà Nẵng, nhiều địa phương trên cả nước đã triển khai các phương án.
Nhằm sử dụng một cách tiết kiệm điện.
Bản thân mỗi một người dân, mỗi một hộ gia đình cũng nên cân nhắc.
Xây dựng thói quen sử dụng điện hợp lý.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 5.
Tại hội thảo khoa học trí tuệ nhân tạo của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm.
Bệnh viện đã chính thức công bố và báo cáo ứng dụng thành công kỹ thuật mổ u não.
Với sự hỗ trợ của robot hiện đại lần đầu tiên ra mắt tại Việt Nam.
Mang lại cơ hội điều trị hiệu quả cho các bệnh nhân u não phức tạp.
Theo các chuyên gia tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp hcm.
Trước đây, các phương pháp như hệ thống định vị navigation.
kính vi phẫu không thể thấy các bó sơ
Không thể thấy các bó sợi thần kinh trước hoặc trong quá trình mổ.
Dẫn đến nguy cơ phạm phải, cắt đứt chúng hoặc làm tổn thương mô não lành xung quanh cao.
Hậu quả là có thể để lại di chứng nặng nề cho người bệnh.
Tuy nhiên, khi sử dụng robot Midas V Scientific thế hệ mới.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo ở mức tinh vi đã giúp khắc phục hạn chế.
Của phương pháp mổ não kinh điển và mang lại hiệu quả vượt trội.
Nhờ sử dụng robot mổ não, các ca u não, xuất huyết não.
Bệnh lý thần kinh, sọ não nguy hiểm đã được phẫu thuật và điều trị thành công.
Công nghệ hiện đại ứng dụng robot vốn được coi là cuộc cách mạng trong ngành phẫu thuật não.
Giúp tăng tối đa hiệu quả điều trị, bảo toàn cao nhất cho các chức năng của người bệnh.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 5 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu, chứng cứ và cá thể hóa hành vi sai phạm.
Của 13 tổ chức và hơn 20 cá nhân có liên quan trong vụ xây dựng 500 căn biệt thự trái phép.
Tại khu dân cư Tân Thịnh, huyện Trảng Bom do công ty cổ phần đầu tư LDG làm chủ đầu.
Tư. Theo kết luận thanh tra, công ty.
xin mời quý vị cùng theo dõi
theo kết luận thanh tra công ty ldg chưa thực hiện thủ tục xin giao đất cho thuê đất
Chuyển mục đích sử dụng đất và chưa được cấp giấy phép xây dựng khu dân cư.
Tại xã đồi 61 với diện tích hơn 18 hectare.
Tuy nhiên, từ năm 2018 đến năm 2020, công ty LDG đã thi công hạ tầng kỹ thuật.
Và xây dựng hoàn thiện phần thô 198 căn biệt thự, 290 căn liền kề.
và một trăm chín mươi hai căn nhà đang thi công gian chở

Đủ điều kiện, nhưng công ty LDG đã ký hợp đồng nguyên tắc mua bán.
Với 60 khách hàng, với tổng số tiền hơn 132 tỷ đồng.
Kết luận cũng xác định hơn 20 cá nhân và 13 tổ chức có liên quan đến sai phạm.
Tại dự án này.
Ngày 29 tháng 5 năm 2023, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án.
Tại dự án trên để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn.
Trong thi hành công vụ.
Trước đó, năm 2020, công ty LDG bị xử phạt, buộc nộp lại 6,3 tỷ đồng.
Thu lợi bất hợp pháp do có hành vi chiếm đất để sử dụng trong khi chưa hoàn thành.
Các thủ tục cần thiết và bị phạt 75 triệu đồng do xây dựng công trình.
Khi chưa đủ điều kiện khởi công.
Liên quan đến công văn cưỡng chế bằng biện pháp là kê biên tài sản do chưa nộp.
Số tiền chậm của Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đối với công ty cổ phần phát triển.
Nhà Thủ Đức, Thủ Đức House, doanh nghiệp này vừa có kiến nghị là xin ngừng.
Các biện pháp cưỡng chế về thuế.
Thủ Đức House đã có công văn.
Cục Thuế tp hcm đề nghị khẩn cấp ngưng thực hiện các biện pháp cưỡng chế về thuế.
Cho đến khi vụ án hình sự liên quan hoạt động xuất khẩu linh kiện điện tử.
Giai đoạn 2017-2019 được giải quyết.
Động thái này diễn ra sau khi Thủ Đức House lại nhận được văn bản của Cục Thuế tp Hcm.
Về việc cung cấp thông tin danh mục các tài sản để thực hiện cưỡng chế bằng biện pháp kê biên tài sản.
Do chưa nộp số tiền chậm nộp.
Trước đó ngày 19 tháng 5, Thủ Đức House đã nhận được quyết định đưa vụ án xét xử sơ cấp.
Từ ngày 6 tháng 6 đến ngày 10 tháng 7 của Tòa án Nhân dân tp Hcm với tư cách là bị hại.
Và là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Hiện doanh nghiệp đang đợi quyết định của Tòa án Nhân dân tp Hcm về trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Của các bị cáo trong vụ án hình sự đối với số tiền hoàn thuế giá trị gia tăng cho Cục Thuế tp hcm.
Là 365,5 tỷ đồng là bị hại của vụ án, cũng như nghĩa vụ đối với số tiền chậm nộp của số tiền hoàn thuế này.
Cho Cục Thuế tp hcm.
Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh thì chỉ số giá tiêu dùng tháng 5 năm 2023 tiếp tục có xu hướng giảm so với tháng trước.
Với mức giảm là 0,09%. Đây cũng là tháng thứ hai liên tiếp chỉ số giá tiêu dùng trên địa bàn của thành phố giảm.
Các nhóm có xu hướng giảm đáng chú ý có nhóm giao thông giảm 2,9.
Chủ yếu do giá xăng giảm 7,8% và dịch vụ giao thông công cộng tăng 0,24.
Trong đó vận tải hành khách đường sắt tăng 2,55%, vận tải hành khách hàng không tăng 0,45.
Vận tải hành khách bằng taxi giảm 0,31%, nhóm bưu chính viễn thông giảm 0,29% so với tháng trước.
Chủ yếu do mặt hàng điện thoại các loại tiếp tục giảm 0,6.
Các dịch vụ bưu chính và viễn thông không thay đổi. Nhóm đồ uống và thuốc lá không biến động so với tháng trước.
Trong đó, đồ uống không cồn tăng 0,15.
Rượu bia giảm 0,17%, thuốc lá không thay đổi.
Tính trung bình quân 5 tháng đầu năm 2023, chỉ số giá tiêu dùng tăng 4,05.
Chỉ trừ nhóm bưu chính viễn thông giảm 0,26% và nhóm giao thông giảm 3,25%.
Chín nhóm còn lại đều tăng, trong đó các nhóm tăng cao.
Cùng nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 4,51%, đồ uống thuốc lá tăng 4,62.
Nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 5,13%, văn hóa giải trí tăng 5,29.
Và giáo dục tăng 15,9.

5 thì Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh khai mạc Techmart là chợ công nghệ.
Và thiết bị chuyển đổi số trong việc quản lý đào tạo chuyên ngành giáo dục.
Hơn 100 công nghệ và từ 50 đơn vị đã hội tụ mang lại một bức tranh toàn cảnh.
Về chuyển đổi số trong giảng dạy và đào tạo tại Tp hcm.
Chợ Techmart chuyển đổi số trong lĩnh vực giáo dục năm 2023 gồm ba hoạt động chính.
Là trưng bày giới thiệu công nghệ và thiết bị, hội thảo giới thiệu công nghệ.
Tư vấn chuyên gia về công nghệ.
Đặc biệt Techmart lần này nhấn mạnh đến các giải pháp chuyển đổi số.
Nhằm góp phần thúc đẩy ứng dụng công nghệ số vào lĩnh vực giáo dục.
Cho phép truy cập tài liệu học tập không giới hạn, tăng tính tương tác và trải nghiệm thực tế.
Giúp nâng cao chất lượng đào tạo.
Sinh động nhất trong sự kiện là không gian trình diễn công nghệ thiết bị.
Phục vụ giáo dục STEM như robot thông minh dành cho giáo dục.
Thiết kế 3D bằng bút 3D, thiết kế sáng tạo đa phương tiện, lập trình ứng dụng web.
Ngôn ngữ lập trình Python, lập trình Minecraft Education.
Techmart năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra trong 2 ngày 30 và 31 tháng 5.
Tại Trung tâm Thông tin và Thống kê Khoa học Công nghệ tp Hcm.
Mới đây, vụ truyền thông của Ngân hàng Nhà nước nhấn mạnh mục tiêu giao dịch không tiền mặt.
Được phổ cập đến toàn bộ người dân.
những đơn vị giải pháp công nghệ và thiết kế sáng tạo đa phương tiện
Huy động vào cuộc để có thể đa dạng hóa các phương thức.
Cũng như là giúp gia tăng truyền thông, đơn giản hóa cách thanh toán không dùng tiền mặt.
Đến đông đảo người dân.
Trong 3 tháng đầu năm 2023, số lượng giao dịch qua hệ thống thanh toán điện tử.
Liên ngân hàng tăng 8,5% về giá trị so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Số lượng giao dịch qua hệ thống chuyển mạch tài chính và bù trừ điện tử.
Tăng 70,7% về số lượng và tăng 18,5% về giá trị.
Đáng chú ý, đang có sự chuyển dịch mạnh mẽ từ rút tiền mặt.
Sang thanh toán không tiền mặt.
Số lượng giao dịch qua POS tăng 37.
Giao dịch qua ATM tiếp tục giảm 2,3.
Đến cuối tháng 3, toàn thị trường có 21.347 máy ATM và 430.625 máy POS.
Tăng tương ứng 3,8% và 26,3% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Thứ nhất là tiện lợi.
Thứ hai nữa là các ứng dụng dễ sử dụng.

Nó tạo cho người ta cảm thấy rằng ừ, tôi không cần phải để tiền trong người.
Không cần cái tiền trong túi, không cần phải mang theo người.
Là nhóm những cái người mà tiêu dùng, thứ nhất là đi taxi.
Thứ hai nữa là giao hàng, thứ ba nữa đi hàng không.
Là ba nơi mà hiện nay là nó được áp dụng nhiều nhất.
Về cái việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Tâm thế của người tiêu dùng đã rất cởi mở để thích nghi với thanh toán không tiền mặt.
Vấn đề còn lại là sự sẵn sàng về nền tảng của các.
Chuyên gia kinh tế nhận định có ba bài toán các doanh nghiệp dịch vụ.
Cần sớm giải quyết để kích thích người dân sử dụng các phương thức thanh toán mới.
Thứ nhất là cập nhật các hình thức thanh toán không tiền mặt hiện nay.
Từ dịch vụ ngân hàng cho đến fintech.
Thứ hai là thúc đẩy nhận thức chủ doanh nghiệp, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cũng như của nhóm các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Về tầm quan trọng của việc thực hiện kết nối dữ liệu nhanh chóng.
Thứ ba là nhấn mạnh tầm quan trọng của việc kết nối dữ liệu.
Trong thanh toán không tiền mặt, tạo động lực và thúc đẩy sự phát triển thanh toán thông minh.
Chúng tôi nhận thấy nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.
Liên quan đến các cổng thanh toán thế hệ mới.
Không chỉ còn là giao dịch qua thẻ tín dụng hay dịch vụ chuyển tiền ngân hàng như trước kia.
Mà giờ đây còn có nhiều hình thức thanh toán qua các ứng dụng tài chính.
Do đó, nhiệm vụ của công ty về công nghệ như chúng tôi.
Phải tạo ra hệ sinh thái kết nối hiệu quả nhất giữa bên cung cấp giải pháp thanh toán.
Và các đối tác gian hàng cũng như kết nối với người sử dụng app nhằm tối ưu hóa mua sắm.
Trong chiến dịch quốc gia không tiền mặt.
Ngân hàng Nhà nước lưu ý những giải pháp thanh toán mới, tiết kiệm chi phí.
QR code, thanh toán phi tiếp xúc.
Contactless đã được các ngân hàng, tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán áp dụng.
Tích hợp vào trong sản phẩm, dịch vụ để nâng cao tiện ích, an toàn bảo mật.
Qua đó góp phần phổ biến thanh toán không tiền mặt đến với người dân và doanh nghiệp. Thì trong cái xu hướng chuyển đổi số thì thanh toán không dùng tiền mặt cũng là một trong những cái trọng tâm của chính phủ cũng như ngành ngân hàng Việt Nam, thì không đứng ngoài cái công cuộc chuyển đổi số này, xây dựng những cái cổng thanh toán phục vụ cho những cái giao dịch online. Điều kiện tiên quyết đầu tiên vẫn là vấn đề là đảm bảo và an toàn, bảo mật dành cho khách hàng. Cái thứ hai là nhanh chóng và kịp thời.
Để cho cái người mua họ có thể là nhận được cái thông tin ngay là cái việc giao dịch thanh toán đã được thành công.
Nhóm người dùng mà Ngân hàng Nhà nước cũng dành nhiều quan tâm trong kế hoạch giáo dục tài chính là giới trẻ.
Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu các ngân hàng thương mại và các đơn vị cung cấp các dịch vụ tài chính.
Thường xuyên có thông tin đưa ra cảnh báo làm sao ngoài tiêu tiền.
Người sử dụng dịch vụ hiểu về tài chính thông minh.
Mục tiêu thời gian tới, cơ quan này sẽ hướng tới cung cấp cho người dân.
Những thông điệp dễ.
Ghi nhớ, dễ hiểu, dễ thực hiện để bất kỳ người dân nào cũng có thể xây dựng cho bản thân.
Kỹ năng tài chính thông minh.
Trong những năm qua thì nhiều nông dân trên địa bàn của huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đã mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Những thông tin này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Những ngày này, gia đình ông Phạm Duy Long.
Ngụ xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất, đang phấn khởi thu hoạch 4 hecta bơ.
Để có những cây bơ phát triển trên đồi đá cho trái sum suê, trĩu quả như thế này.
Là một sự quyết định táo bạo, thể hiện tinh thần dám nghĩ, dám làm của người nông dân này.
Ông Long cho biết, trước đây trên diện tích đất đồi đá này, gia đình chỉ trồng chuối sứ và chuối bơm.
Mỗi năm thu nhập chỉ hơn 100 triệu đồng.
Đến khi có đường điện, gia đình ông đã mạnh dạn quyết định chuyển đổi toàn bộ diện tích chuối.
Sang trồng bơ với sự.
Chịu khó, quyết tâm biến sỏi đá thành cơm, vươn lên làm giàu trên chính mảnh đất của mình.
Vụ bơ năm nay sẽ cho gia đình ông sản lượng khoảng hơn 50 tấn, trị giá khoảng 1 tỷ 250 nghìn.
Khi tôi đưa cây bơ vô tôi trồng ấy thì thực sự nó cũng khó khăn lắm, bởi vì đất nó đá không.
Để mà đào một cái lỗ mà nhỏ nhỏ thôi để mà trồng một cây bơ rất là khó, bởi vì nó đá rất là nhiều.
Thì khi chúng tôi chuyển đổi qua thì chúng tôi cũng phân vân lắm.
Nhưng mà hiện tại bây giờ thì chúng tôi đã sau 5 năm.
Thì chúng tôi có những cái cây bơ nó đạt 5 năm rồi.
Nó rất là hiệu quả, trái nó rất là nhiều.
Thấy cái quả bơ này khi mình làm ra mình trừ hết chi phí rồi, cái lợi nhuận nó cao lắm.
Một hecta thì mình thu vào nó trung bình vào khoảng cái chừng 400 triệu.
Cùng canh tác trên khu vực đồi đá cùng ấp, cách đây 3 năm, gia đình Trịnh Công Thành cũng đã mạnh dạn.
Chuyển đổi 2 hectare trồng chuối sứ sang trồng bơ không tên và bơ Quốc Minh.
Năm nay, toàn bộ diện tích bơ của gia đình ông đã cho trái bói.
Ước cho thu hoạch khoảng 15 tấn trái, với giá bán đang được thương lái thu mua tại vườn.
Với giá từ 22 đến 30 ngàn đồng một ký.
Tùy giống bơ thì gia đình có thu nhập gấp nhiều lần so với trồng chuối trước đây.
Chúng tôi đã phối hợp với phòng nông nghiệp phát triển nông thôn.
Tổ chức là triển khai áp dụng cái tiêu chuẩn là VietGAP đối với cây bơ này.
Thì đây này đang triển khai.
Thứ hai nữa, chúng tôi cũng đã đề xuất với lại Quỹ hỗ trợ nông dân tỉnh Đồng Nai.
Đã hỗ trợ là thâm canh cây bơ.
Cây bơ thì hiện nay là.
tạo kiện cho mười hộ vay với số tiền năm trăm linh triệu đồng
Cái này thì chúng tôi chấp nhận cái này.
Và bên cạnh đó chúng tôi đã kết hợp với một số đơn vị như các công ty.
Các siêu thị lớn thông qua các kênh của Hội Nông dân tỉnh, các ngành.
Để làm sao đó đưa cái trái bơ này vào siêu thị.
Làm sao đó để thương hiệu hóa cái trái bơ này.
Và xây dựng cho cái bên này là mã số.
Rồi nhãn hiệu hàng hóa.
Để giúp cho trái bơ này ngày càng phát triển trong thời gian tới.
Có thể nói, thành công bước đầu từ việc chuyển đổi cây trồng của nông dân.
Trên địa bàn huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Là một minh chứng rõ nét cho tinh thần sáng tạo của nhà Đông.
Tuy nhiên, để việc chuyển đổi cây trồng của bà con được bền vững.
Thì rất cần sự chung tay kịp thời của các cơ quan chức năng và doanh nghiệp thu mua nông sản.